Vào đúng 9 giờ 30 phút sáng nay, nhân dịp diễn ra hội nghị thượng đỉnh thì công ty Tem Việt Nam đã chính thức phát hành đồng xu bạc kỷ niệm sự kiện quan trọng này.
Và ngay từ rất sớm thì đã có nhiều người dân đến xếp hàng tại trụ sở công ty số 14 Trần Hưng Đạo để chờ mua đồng xu đặc biệt.
Theo đại diện công ty Tem Việt Nam, đồng xu đánh dấu sự kiện ngoại giao quan trọng nhất năm 2019, được chế tác bằng bạc nguyên chất.
Có giá gốc là 500 đồng, số lượng phát hành hạn chế chỉ có 300 xu.
Đồng xu bạc có đường kính 3,5 cm, một mặt in hình con chim bồ câu, biểu tượng của hòa bình thế giới, và quốc kỳ của ba nước Hoa Kỳ, Triều Tiên và Việt Nam.
Một mặt là hình hoa sen của Việt Nam và ghi ngày tháng đánh dấu hội nghị thượng đỉnh mang tính lịch sử này.
Khi mà tiếp nhận cái yêu cầu thiết kế thì tổ thiết kế sáng tạo cũng đã đề xuất lên hình ảnh đồng xu là các sản phẩm khác trên cùng cái thông điệp.
Đấy là thông điệp hòa bình thế giới.
Với cái thông điệp này thì công ty muốn truyền tải qua các sản phẩm.
Trong đó có đồng xu bạc. Đấy là Việt Nam sẽ là cái cầu nối, sẽ là cái nơi để mà gắn kết những quốc gia.
Những cái thế lực mà tưởng chừng là thù địch nhưng mà hiện tại bây giờ sẽ là những người bạn để tạo được con đường bền vững.
Thì với ý tưởng đấy thì ở trên hình ảnh của đồng xu ấy, các bạn cũng thấy là chúng tôi lựa chọn là hình ảnh lá cờ của hai nước.
Triều Tiên và Hoa Kỳ và gắn kết bằng hình ảnh con chim bồ câu, đấy là chính là đại diện cho cái biểu tượng của hòa bình.
Đối với nhiều người dân, họ đến từ sớm xếp hàng mua bằng.
Được đồng xu bạc kỷ niệm sự kiện ngoại giao quan trọng không chỉ của Việt Nam mà cả thế giới là niềm vui và tự hào.

Cũng liên quan đến sự kiện Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên, hôm qua Bưu điện Việt Nam đã phát hành đặc biệt bộ tem.
Chào mừng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại trung tâm báo chí quốc tế của sự kiện.
Đóng tại Cung văn hóa Hữu nghị Việt Sô, 91 Trần Hưng Đạo, Hà Nội.